Theo thông tin từ Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội, tại đây vừa ghi nhận 2 ca mắc COVID-19 là nhân viên y tế.
Hai ca này là điều dưỡng của bệnh viện trực tiếp thăm khám cho bệnh nhân COVID-19 tại khu khám sàng lọc cách ly.
Khu vực đơn nguyên T1 của bệnh viện.
Hai điều dưỡng được cách ly riêng biệt cùng ca bệnh COVID-19, do đó khi có kết quả dương tính.
Không phát sinh thêm trường hợp tiếp xúc. Hiện sức khỏe của hai điều dưỡng này hoàn toàn ổn định.
Trước đó vào đầu tháng 5 năm 2021, Bệnh viện Thanh Nhàn đã phát hiện bệnh nhân nữ sinh năm 1990.
Quê quán xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức, nhân viên vệ sinh khu T9 của bệnh viện có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong khoảng thời gian từ ngày bảy cho đến ngày 9 tháng 5, tầng 9 của Bệnh viện Thanh Nhàn có tiếp nhận và điều trị.
Bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 được chuyển đến từ bệnh viện K cơ sở Tân Triều.